Cho đến thời điểm này, dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 14 huyện của 7 tỉnh thành trong cả nước.
Đó là Hưng Yên, Thái Bình, Hải Phòng, Thanh Hóa, Hà Nội, Hà Nam và Hải Dương.
Sáng nay mùng 4 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì hội nghị trực tuyến.
Triển khai các giải pháp cấp bách khống chế bệnh dịch tả lợn châu Phi nhằm ngăn chặn và có giải pháp khống chế dịch bệnh lây lan.
Hiện diễn biến dịch vẫn rất phức tạp khó lường, bệnh dịch chưa được khống chế hoàn toàn tại các địa phương bị xâm nhiễm.
Liên tục phát hiện thêm các ổ dịch mới ở một số địa phương trong vài ngày qua.
Bệnh dịch có khả năng xâm nhiễm ở một số nơi, nhưng cơ quan chức năng chưa phát hiện ra hoặc người dân chưa khai báo. Hiện nay chúng ta cái chăn nuôi quy mô hộ nhỏ lẻ vẫn là chính, chiếm 45%. Chúng ta có 2,4 triệu hộ còn nuôi lợn. Trong tổng đàn lợn 30 triệu con, 14 triệu con là ở quy mô nông hộ. Mà quy mô nông hộ thì chúng ta biết những điều kiện để đảm bảo.

Các địa phương có dịch đều ý thức ngay khi phát hiện dịch xuất hiện ở địa phương mình.
chúng tôi sẽ tới đây trong mấy ngày nữa chúng tôi sẽ tổ chức ngay diễn tập và đồng thời chuẩn bị đầy đủ cơ sở hóa chất vật chất và các thiết bị
và khi xảy ra là hỗ trợ ngay cho bà con vì ba mươi tám đồng báo cáo ông chí là hỗ trợ ngay bà con
Toàn thành phố. Và đồng thời sẽ tới đây trong mấy ngày nữa chúng tôi sẽ tổ chức ngay diễn tập và đồng thời chuẩn bị đầy đủ cơ sở hóa chất, vật chất và các thiết bị, và khi xảy ra là hỗ trợ ngay cho bà con. Vì 38.000 đồng báo cáo ông chí là hỗ trợ ngay bà con. Và thành phố báo cáo Thủ tướng, Phó Thủ tướng là chúng tôi sẵn sàng là lấy cái kinh phí dự phòng ra.
Hiện dịch bệnh lây lan rất nhanh, ngay tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 2 vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo nghiêm cấm mọi hình thức vận chuyển, buôn bán, giết mổ, tiêu thụ lợn.
Sản phẩm của lợn nhập lậu, nghi nhập lậu, không rõ nguồn gốc.
Kể cả hình thức cho tặng của các tổ chức cá nhân và cư dân khu vực biên giới.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chỉ đạo các cơ quan thú y.
Tổ chức lấy trên 6 mẫu xét nghiệm bệnh dịch tả lợn châu Phi đối với các loại lợn.
Sản phẩm của lợn nhập lậu, nghi nhập lậu, vận chuyển trái phép từ nước ngoài vào Việt Nam.
Các bộ ngành và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố đã tập trung ngăn chặn.
Phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển trái phép động vật.
Sản phẩm động vật từ nước ngoài vào Việt Nam.
Hiện nay trên thế giới chưa có vaccine phòng bệnh, chưa có thuốc điều trị bệnh.
Đây là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm do virus chỉ gây bệnh ở lợn nuôi và lợn rừng.
Không gây bệnh cho các loài động vật khác.
Không lây nhiễm và gây bệnh ở người, bệnh lây lan nhanh gây thiệt hại lớn.
Lợn bệnh có khả năng chết lên đến 100%. Bệnh lây lan trực tiếp từ lợn bệnh sang lợn chưa mắc bệnh.
Sản phẩm lợn mang mầm bệnh hoặc gián tiếp có các loài vật chủ trung gian mang mầm bệnh.
Như ve mòng, côn trùng, gặm nhấm, chim di cư. Các phương tiện vận chuyển.
Thức ăn chăn nuôi, dụng cụ chăn nuôi và cả yếu tố con người.